Thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 8, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là đến nay là 6 triệu.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h ngày 31 tháng 7 đến 6 h ngày 1 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19.
Với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 2027, Bình Dương 1415, Long An 318, Đồng Nai 262 và Hà Nội là 67.
Còn một số tỉnh thành khác.
Như vậy, tính đến nay thì Việt Nam có 150.060 ca mắc, trong đó có 2.241 ca nhập cảnh.
Và 147.819 ca mắc trong nước.